Tại Bà Rịa Vũng Tàu, Ủy ban nhân dân tỉnh đã họp và có công điện khẩn yêu cầu các cơ quan chức năng theo dõi chặt chẽ và thường xuyên thông báo cho chủ các phương tiện đang hoạt động trên biển về diễn biến của cơn bão, tổ chức quản lý, kiểm đếm và không cho tàu thuyền ra khơi.

Các tàu cá này đều đang được lực lượng biên phòng tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu giữ liên lạc và thông báo diễn biến, hướng dẫn di chuyển ra khỏi vùng nguy hiểm để chủ động tránh bão.
Theo đánh giá, hiện các địa phương đã chuẩn bị tốt các phương án phòng chống, di rời và hậu cần với phương châm 4 tại chỗ.
Các hộ dân đều đã tranh thủ thu hoạch sớm hoa màu, thủy hải sản cũng như có phương án bảo vệ tài sản và vật nuôi.
Chuẩn bị rà soát các phương án về ứng phó trong công tác là sẵn sàng di dân.
Rồi công tác cứu hộ cứu nạn, rồi kiểm tra lại toàn bộ tất cả những cái khu có các cái công trình.
Rồi các cái khu là cần phải tập trung để mà chuẩn bị cái phương án là di dời, rồi bố trí dân cư khi mà tình hình mà diễn biến phức tạp ở những cái khu vực trọng điểm.
Và đồng thời là các lực lượng thường trực là 24/4 để theo dõi cái diễn tiến mà của cơn bão số 12.
Hiện các tàu cá đánh bắt trên vùng biển Bà Rịa Vũng Tàu đang về nhiều.
Các lực lượng biên phòng, nông nghiệp và phát triển nông thôn cùng các cơ quan chức năng đang tập trung sắp xếp, bố trí cho tàu thuyền neo đậu, chằng chống an toàn tại các bến.
Đồng thời quyết liệt di rời các hộ dân trên lồng bè nuôi cá cũng như trên các tàu cá đang neo đậu khẩn trương vào bờ, không được bất cẩn, chủ quan nhằm giảm thiểu đến mức thấp nhất hậu quả do cơn bão số 12 có thể gây ra.